Hoàng Thanh Tùng cho biết, mặc dù số lượng các vụ việc khiếu nại tố cáo năm 2020 thuộc thẩm quyền giảm so với các năm trước.
Tuy nhiên, báo cáo chưa phân tích sâu về tình hình khiếu nại tố cáo năm 2020, nhất là những biến động lớn về số liệu so với các năm trước đây.
Đồng thời cũng chưa chỉ ra được những nguyên nhân của số lượng đơn thư vụ việc cũng như số lượt người đến khiếu nại tố cáo giảm trong năm 2018.
Thảo luận về các báo cáo có ý kiến đề nghị cần làm rõ trong trường hợp khiếu nại tố cáo sai sự thật.
Thì các cơ quan tư pháp, các cơ quan hành chính nhà nước đã có những giải pháp gì để hạn chế tình trạng này?
Nhiều ý kiến cũng đề nghị có biện pháp sớm chấm dứt tình trạng các đoàn khiếu nại tố cáo đông người kéo về trụ sở các cơ quan trung ương.
Nhà riêng các đồng chí lãnh đạo ở Hà Nội.
Các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị nêu rõ trong báo cáo năm 2020 tình hình trên đã có những chuyển biến ra sao.
Còn tại phiên làm việc vào sáng nay, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022.
Trình bày báo cáo của Chính phủ, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Năm 2020, công tác phòng ngừa tội phạm đã được chú trọng, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ và tấn công chấn áp tội phạm.
Qua đó đạt được kết quả tích cực.
Bộ Công an phối hợp với các bộ ngành địa phương đã chủ động triển khai đồng bộ các giải pháp giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Lực lượng chức năng đã điều tra làm rõ 33.131 vụ án, vụ phạm pháp về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ điều tra 89.
Trong đó án rất nghiêm trọng đạt 85,75%, án đặc biệt nghiêm trọng đạt 95,91%.
Khởi tố 20.242 vụ. Các vụ án nổi cộm gây bức xúc dư luận đều được điều tra làm rõ.
Triệt phá 2.485 băng nhóm tội phạm hình sự các loại.
Trong đó đã trấn áp mạnh tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, tạo được chuyển biến tích cực.
Qua công tác phòng ngừa, đấu tranh đã góp phần làm giảm 3,19% số vụ phạm pháp hình sự so với cùng kỳ năm 2019.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 17.887 vụ.
Phạm tội và vi phạm pháp luật về trật tự quản lý kinh tế nhiều hơn 25.
Lực lượng chức năng cũng đã khởi tố 228 vụ, 242 bị can phạm tội về tham nhũng.
Vụ 158 bị can phạm tội vì chức vụ.
Trong đó có nhiều vụ án nghiêm trọng, phức tạp được dư luận nhân dân đánh giá cao.
Về tình hình kết quả công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy.
Báo cáo chỉ rõ, lực lượng chức năng đã phát hiện 24.842 vụ.
Đối tượng, thu giữ trên 580 kg heroin, gần 3,2 tấn và gần 1,7 triệu viên ma túy tổng hợp.
Tuy nhiên, tội phạm về ma túy vẫn diễn biến phức tạp.
Hoạt động của tội phạm ma túy xuyên quốc gia có yếu tố nước ngoài giảm.
Song ma túy tổng hợp từ Lào, Campuchia được vận chuyển vào Việt Nam tiếp tục có xu hướng gia tăng.
Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy tổng hợp vẫn còn diễn ra nhiều.
Tỷ lệ người sử dụng ma túy tổng hợp tiếp tục có xu hướng gia tăng.
Toàn quốc hiện có 234.620 người nghiện có hồ sơ quản lý và phần lớn đang sinh sống tại cộng đồng.
Tuy nhiên, số lượng người nghi nghiện còn rất lớn là nguyên nhân điều kiện phát sinh nhiều loại tội phạm.
Trong khi công tác đưa người vào cơ sở cai nghiện gặp nhiều khó khăn do thủ tục pháp lý.
Bên cạnh kết quả đạt được, báo cáo của chính phủ cũng cho rằng tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Trong đó tình trạng lộ lọt bí mật nhà nước trên không gian mạng.
Ngày càng nghiêm trọng, tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm diễn ra phức tạp.
Đặc biệt khi dịch COVID-19 bùng phát, đã phát sinh một số loại tội phạm, vi phạm liên quan đến việc lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh để trục lợi.
Thượng tướng Lê Quý Vương cho biết, thời gian tới lực lượng công an sẽ mở các đợt cao điểm đấu tranh.
Chấn áp tội phạm, tập trung đấu tranh với tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ để gây án, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời chủ động phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm kinh tế, buôn lậu, tham nhũng, chức vụ, tội phạm về môi trường, ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống covid mười chín.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe báo cáo công tác năm 2020 của Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các báo cáo của Chính phủ về công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm 2020.
Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 9 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 48.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung.
Một, sau khi xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Long An và kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy các tỉnh An Giang, Trà Vinh, Ban cán sự Đảng và đồng chí Bí thư Ban cán sự Đảng.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Ban Thường vụ Đảng ủy Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Về lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ, thực hiện nhiệm vụ chính trị và trách nhiệm nêu gương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên được kiểm tra giám sát nêu trên phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục những hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Trà Vinh tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh và đồng chí Lê Văn Việt, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc và công tác cán bộ.
Sau khi xem xét kết quả giám sát tại Đảng bộ thành phố Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Nội.
Tiến hành kiểm điểm, xem xét, xử lý đối với các tổ chức đảng, đảng viên có trách nhiệm liên quan đến các vụ án.
Vụ việc nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố trong thời gian vừa qua.
Xem xét báo cáo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương về đề nghị thi hành kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Một số đồng chí nguyên lãnh đạo binh đoàn 15 và Tổng công ty Sông Thu thuộc Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Đã có vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh, mua sắm tài sản trang thiết bị.
Thực hiện dự án đầu tư và quản lý sử dụng đất đai của đơn vị. Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật đối với một số đồng chí.
Cụ thể, cách chức Phó Bí thư Đảng ủy Binh đoàn 15, nhiệm kỳ 2010-2015 đối với đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Xuân Sang.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Binh đoàn 15, cảnh cáo các đồng chí Thiếu tướng Đặng Anh Dũng.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Binh đoàn 15, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọ, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Binh đoàn 15.
Và Đại tá Hà Sơn Hải, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sông Thu.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khiển trách các đồng chí Đại tá Đường Công Luận, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Nguyên Phó Tư lệnh Binh đoàn 15, Đại tá Trần Quang Hùng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Công ty 74, Đại tá Đỗ Vinh Quốc.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Giám đốc Công ty Bình Dương, Binh đoàn 15, Đại tá Phạm Hồng Nam, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chính ủy Xí nghiệp Liên hợp Sông Thu, kiêm Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Sông Thu và Đại tá Nguyễn Xuân Tình.
Nguyên trợ lý phòng quản lý dự án đầu tư Bộ Tham mưu Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng.
Cũng tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với 4 đảng viên thuộc Đảng bộ thành phố Đà Nẵng do đã có vi phạm pháp luật nghiêm trọng, gồm các đồng chí.
Văn Hữu Chiến, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nguyễn Ngọc Tuấn, nguyên thành ủy viên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố; Nguyễn Điểu, nguyên thành ủy viên.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Đào Tấn Bằng, Thành ủy viên, nguyên Bí thư Đảng ủy các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo khiếu nại kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp và quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Theo dõi phiên tòa, dư luận nhân dân đồng tình với mức án của hội đồng xét xử đưa ra đối với từng bị cáo. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Là một người theo dõi sát từng diễn biến của phiên xét xử, luật sư Nguyễn Trung Tiệp, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng, về quá trình tố tụng, các cơ quan chức năng đã thực hiện đúng thẩm quyền, quy định của pháp luật.

Thẩm vấn, xét hỏi các bị cáo và những người liên quan để làm rõ về cái mặt nội dung của vụ án. Đưa ra quan điểm về mức án đối với các nhóm bị cáo do hội đồng xét xử công bố, luật sư Nguyễn Trung Tiệp khẳng định đó là những bản án đúng người, đúng tội. Tôi cho rằng với cái mức án mà bên phía chỗ tòa án thành phố Hà Nội hôm nay khi tiến hành xét xử sơ thẩm, trong đó tuyên án đối với cả Lê Đình Công và Lê Đình Chức là cái mức án tử hình là cái mức án cao nhất. Nhìn nhận và tổng quát kết luận lại thì tôi vẫn đánh giá cho rằng cái bản án này là nó thực sự nó mang cái tính chất công tâm và nó đánh giá đúng người đúng tội với hành vi của các bị cáo đã gây ra. Cùng đồng.
Tình với quan điểm của luật sư Nguyễn Trung Tiệp, ông Nguyễn Hồng Toán và nhiều người dân khác đều cho rằng quyết định của hội đồng xét xử không những thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật mà còn thể hiện tính nhân văn, nhân đạo của Đảng và nhà nước ta.